Tỉnh Nghệ An, tỉnh Bình Dương và thành phố Hà Nội. Tang vật cơ quan công an thu giữ gồm 21 điện thoại di động, hai xe ô tô và nhiều tài liệu liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô đề trong ngày bị bắt giữ là gần 1 tỷ đồng.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị vừa chủ trì phối hợp kiểm tra và phát hiện một trường hợp vận chuyển trên 10.000 quả trứng gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, hồi 15 h 15 phút ngày 29 tháng 3.
Tại khu vực nút giao Phong Hải thuộc phường Phong Hải, thị xã Quảng Yên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với Công an thị xã Quảng Yên kiểm tra xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 34C 31453 do Bùi Văn Thịnh, sinh năm 1990, trú tại xã Tân Hương, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 10.350 quả trứng da cầm.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn.
Giấy tờ chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nêu trên.
Hiện phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh đã bàn giao hồ sơ vụ việc và tang vật cho Công an thị xã Quảng Ninh.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 21 h ngày 30 tháng 3, lửa bùng lên từ góc nhà xưởng của công ty sản xuất nệm.
Nằm trên đường số 4, khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Bên trong xưởng chứa vật liệu dễ cháy như cao su, vải nên lửa nhanh chóng lan nhanh.
bao trùm khu sản xuất rộng hơn 2.000 m hai.
Phát hiện cháy, một số nhân viên dùng bình chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng không thành, lửa tiếp tục bốc lên ngùn ngụt.
Thời điểm xảy ra cháy, nhiều công nhân đang tăng ca trong nhà xưởng hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Ngọn lửa lúc này bùng lên dữ dội kèm tiếng nổ lớn.
Toàn bộ nhà xưởng nệm chìm trong khói lửa, nguy cơ cháy lan sang các công ty bên cạnh.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Lính cứu hỏa phải chia nhiều hướng để phun nước dập lửa, không để xảy ra cháy lan.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Lực lượng tiếp tục phun nước làm nguội đề phòng lửa bùng phát trở lại.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng thiêu rụi phần lớn nhà xưởng cùng nhiều tài sản bên trong.
Lực lượng chức năng tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Mới đây, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp cùng Công an thành phố Vũng Tàu.
Điều tra xác minh bao tải đựng 21 gói hàng hình chữ nhật, bên trong chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển Vũng Tàu.
Trước đó khoảng 17 h 30 phút ngày 29 tháng 3, ông LVH, ngụ thành phố Vũng Tàu đi dạo trên bãi biển gần Hòn Bà.
Phường 2 thành phố Vũng Tàu, phát hiện tại gốc cây dương có một bao tải.
Ông Hát đến mở ra xem thì phát hiện bên trong có nhiều gói hàng hình chữ nhật, bên ngoài quấn nhiều lớp băng keo.
Ông Hát lấy một gói mở ra xem thì thấy bên trong có chất bột màu trắng nên đã trình báo cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận bên trong bao tải 21 gói hàng hình chữ nhật đều chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Mỗi gói hàng có trọng lượng khoảng 1 kg. Lực lượng chức năng đã tiến hành các thủ tục thu giữ theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 24 tháng 3, anh LMC, 37 tuổi, đi ra bãi biển trên địa bàn phường 10 thành phố Vũng Tàu, phát hiện một bao tải màu đen.
Bên trong có hơn 20 gói hàng, mỗi gói hàng nặng 1 kg hình chữ nhật, bên ngoài quấn băng keo.
Ngày 25 tháng 3, anh C đã nói cho Nguyễn Thanh Tuấn vụ việc phát hiện bao tải như trên và chở Tuấn ra bãi biển để lấy về.
Sau khi đưa bao tải này về nhà trọ, Tuấn mở một gói hàng ra xem.
Phát hiện bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy, nên Tuấn chụp hình lại với ý định sẽ bán cho người nghiện nếu số hàng này là ma túy.
Ngày 27 tháng 3, Công an thành phố Vũng Tàu phối hợp cùng lực lượng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 3 kiểm tra phòng trọ của Tuấn trên đường Đô Lương, phường 11.
Phát hiện một gói hàng Tuấn đang cất giấu, nghi là ma túy nên lập biên bản tạm giữ.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn đã tự nguyện chỉ dẫn.

Một lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Thời gian qua, người dân phát hiện nhiều gói hàng ở các bãi biển nghi là ma túy trôi giạt từ ngoài biển vào.
Trước tình trạng này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các đồn biên phòng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Tuyên truyền người dân nếu phát hiện vật thể lạ, nghi ma túy, phải báo ngay cho lực lượng chức năng xử lý theo quy định.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Bắt đối tượng truy nã đang lẩn trốn tại Móng Cái.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ đối tượng bị truy nã về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng này bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu 4, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Trần Quang Bửu sinh năm 1997, trú tại xóm 2, xã Diễu Thái, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bị truy nã theo quyết định số 456 ngày 24 tháng 1 năm 2024 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Trước đó, ngày 28 tháng 5 năm 2023, Trần Quang Bửu cùng với Đinh Văn Kiên, trú tại phường Phương Nam thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, đã bán một chiếc xe máy điện VinFast.
Do Kiên trộm cắp cho hai đối tượng ở Hải Phòng.
Khi nghe tin Đinh Văn Kiên bị bắt, Trần Quang Bửu bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự xác định đối tượng Trần Quang Bửu đang lẩn trốn tại thành phố Móng Cái và đang có ý định tìm cách vượt biên sang Trung Quốc.
Trong quá trình lẩn trốn, đối tượng này không ở một nơi cố định, liên tục thay đổi phương tiện di chuyển cũng như phương thức liên lạc, nên quá trình xác minh truy bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Đến ngày 29 tháng 3, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái bắt giữ thành công đối tượng Trần Quang Bửu khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu 4 phường Hải Hòa.
Lập Facebook mạo danh rồi nhắn tin nhờ chuyển tiền, lừa đảo hàng trăm triệu đồng.
Mới đây, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng ra thông báo tìm kiếm các bị hại đã bị Ngô Minh Khang, 24 tuổi và Ngô Trung Nguyên, 21 tuổi, cùng ngụ thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị lừa đảo qua mạng.
Trước đó, từ tin báo của người dân về nhóm lừa đảo qua mạng, chiều 28 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà, công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà và phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố Đà Nẵng ập vào phòng 401, căn hộ B, đường Hà Bổng, phường Phước Mỹ.
Tại đây, lực lượng công an bắt quả tang Ngô Minh Khang và Ngô Trung Nguyên đang sử dụng các tài khoản Facebook để lừa đảo.
Trên máy tính xách tay của Khang đang truy cập vào 4 tài khoản Facebook và.
Cho nhiều người. Cả bốn tài khoản này đều do Khang lập và giả mạo người khác để lừa đảo.
Tại cơ quan công an, Khang khai nhận từ cuối tháng 2 năm 2024, Ngô Minh Khang đến thành phố Đà Nẵng thuê căn hộ lưu trú để tìm việc làm.
Do thất nghiệp, Khang nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác qua mạng.
Khang lên Facebook tìm những tài khoản có người thân đang ở nước ngoài.
Sau đó Khang tạo một tài khoản có tên và ảnh đại diện giả mạo người thân của nạn nhân, rồi nhắn tin các nội dung mượn tiền hoặc chuyển tiền giúp.
Ngày 1 tháng 3, Ngô Minh Khang vào Facebook của ông NVT, 49 tuổi, ngụ huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị để tìm thông tin.
Khang phát hiện tài khoản Facebook của chị NTQ, 23 tuổi, là con gái ông T đang đi xuất khẩu lao động tại Nhật Bản.
Khang đã lập tài khoản Facebook với thông tin, hình ảnh đại diện mạo danh chị Quy, rồi nhắn tin cho ông Tê để nhờ chuyển tiền.
Ông Tê tưởng thật nên đồng ý.
Tiếp đó Khang nhờ Ngô Trung Nguyên vào Telegram liên hệ và thuê một tài khoản ngân hàng.
Của người chưa rõ lai lịch với giá thuê 18% trên tổng số tiền nhận chuyển khoản.
Khang nhắn tin số tài khoản ngân hàng này cho ông Tê chuyển tiền 30 triệu đồng.
Người cho thuê tài khoản mới chuyển cho Nguyên 16,4 triệu đồng, Nguyên đưa cho Khang và được Khang trả thù lao 1,1 triệu đồng.
Theo công an quận Sơn Trà, Nguyên Khang khai nhận chỉ trong thời gian ngắn đã lừa đảo hàng chục người với thủ đoạn tương tự, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Qua đó, công an quận Sơn Trà khuyến cáo người dùng mạng xã hội cẩn thận.
Khi trao đổi các thông tin cá nhân, hình ảnh ở chế độ công khai, có giải pháp xác thực khi giao dịch tiền bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Ngô Trung Nguyên, Ngô Minh Khang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời đề nghị những ai là nạn nhân liên hệ công an quận để được hỗ trợ.
Shipper cẩn trọng bẫy lừa vận chuyển hàng cấm.
Nghề giao hàng shipper cần đề cao cảnh giác, nếu không rất có thể sẽ bị kẻ xấu lợi dụng và bất ngờ bị công an bắt giữ do vận chuyển hàng cấm.
Mới đây, các đối tượng vừa bị bắt giữ để điều tra về tội mua bán chất ma túy.
Đối tượng khai nhận đã ngụy trang bằng cách cho ma túy vào túi ni lông, cất giấu dưới đáy một hộp mỹ phẩm.
Sau đó đối tượng đã thuê shipper vận chuyển hàng cấm đến địa chỉ giao hàng.
Đối tượng buôn bán ma túy khai nhận đã có gần chục lần thuê shipper vận chuyển ma túy là ketamin, thuốc lắc, nước vui đến cho khách hàng ở các quận như Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm, Thanh Xuân.
Trước đó, tại sảnh một tòa trung cư trên địa bàn phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, lực lượng chức năng phát hiện bên trong gói hàng shipper đang chờ giao cho khách có một túi ni lông chứa hơn 2,5 gam ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, shipper khai nhận đã nhận đơn qua ứng dụng giao hàng mà không biết bên trong túi đồ được thuê vận chuyển là hàng cấm.
Mở rộng điều tra, khám xét căn hộ của đối tượng thuê shipper vận chuyển ma túy, lực lượng chức năng đã thu giữ một số lượng lớn ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng có liên quan.
Khuyến cáo được đưa ra là khi chốt đơn, nhận hàng, các shipper không nên tin ngay vào lời trình bày của người gửi, cần xác định kiện hàng mình giao là hàng gì.
Trước khi chuyển hàng, shipper nên chụp ảnh gói hàng và gọi cho người nhận trước mặt người giao để kiểm tra thông tin.
Đại diện đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho hay.
Các shipper cần lưu ý tính minh bạch thông tin của người nhận hàng cũng như địa chỉ nhận hàng.
Nếu như địa chỉ nhận hàng trong những ngõ sâu hoặc nơi công cộng thì đó cũng là một trong những đặc điểm nghi vấn.
Bên cạnh đó, các shipper cũng cần lưu ý tính phù hợp của đơn hàng.
Nếu như là phấn son hay mỹ phẩm giao cho đối tượng là nam giới thì đó cũng là điểm nghi vấn.
Với những đơn hàng bọc kín, nếu cảm thấy nghi ngờ, shipper có thể yêu cầu người gửi mở hàng cho xem, nếu không có thể từ chối vận chuyển để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Trong quá trình vận chuyển, nếu phát hiện đơn hàng có dấu hiệu là hàng cấm, shipper cần ngay lập tức mời người đi đường xung quanh chứng kiến.
Ghi lại clip quá trình mở gói hàng để làm bằng chứng chứng minh mình ngoại phạm.
Tuy nhiên, biện pháp tốt nhất vẫn là đến ngay cơ quan công an nơi gần nhất trình báo để nhận được sự giúp đỡ.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon Sài Gòn Tourist Group 2024 mở cửa đón khách tại khu du lịch Văn Thánh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ cổng vào, không gian chợ quê thân thuộc.
Giữa lòng phố thị, vừa chân chất, vừa mộc mạc, khiến ai nấy đều cảm thấy gần gũi.
Lễ hội năm nay tiếp tục là nơi hội tụ tinh hoa ẩm thực ba miền, được trình diễn và phục vụ bởi các thương hiệu ẩm thực nổi tiếng.
Đến từ các khách sạn, khu nghỉ dưỡng, nhà hàng 4 năm sao thuộc Saigon Tourist Group cùng các đối tác.
Các đầu bếp giàu kinh nghiệm từ hơn 40 đơn vị thành viên thuộc hệ thống Saigon Tourist Group.
Giới thiệu với công chúng hơn 400 món ăn, thức uống đặc trưng vùng miền tại hơn 40 gian hàng ẩm thực.
Được bố trí thành ba khu vực Bắc Trung Nam.
Ngay từ khi lễ hội mở bán vé, một người dân ngụ tại quận Bình Thạnh đã mua trước cho cả gia đình để lấy ưu đãi.
Thực khách này nhận xét chất lượng món ăn ở lễ hội ngon y hệt ăn trong khách sạn 5 sao.
nhưng giá rất bình dân, các món ăn đa dạng từ Bắc tới Nam.
Năm trước, gia đình chị đi hai tối với những món ăn khác nhau.
Năm nay cả nhà vừa ăn xong thì qua khu làm bánh, trò chơi dân gian.
Ngay trung tâm mà có lễ hội hoành tráng nhưng đậm màu bản sắc quê hương như thế này thiệt quá đã.
Nhiều bàn ghế được kê ở các khu ẩm thực để phục vụ thực khách.
Điểm cộng của lễ hội ẩm thực này là không gian rộng rãi, thoáng mát, lộng gió.
Có nhân viên vệ sinh luôn túc trực thu dọn rác, lau bàn ghế để khách có trải nghiệm tuyệt vời nhất.
Vùng đất tổ Phú Thọ có món mì cọ Sài Gòn Phú Thọ, kết hợp giữa mì gạo ở làng nghề Hùng Lô nổi tiếng.
Cùng gà đồi Phong Châu, trà nướng truyền thống và quả cọ ỏm chỉ có ở vùng Trung du Phú Thọ.
Cụm gian hàng ẩm thực miền Trung sẽ gọi mời thực khách bằng nhiều món ngon, đậm vị miền Trung.
Món cơm muối hoàng cung, món cơm tiến vua thời xưa.
Đây là món ăn được làm từ những nguyên liệu dân dã, các quan ngự trù, đầu bếp nấu ăn cho vua xưa kia.
Đã tạo nên món cơm muối Huế độc đáo, nổi tiếng bởi sự cầu kỳ trong việc lựa chọn nguyên liệu.
Cũng như hương vị đặc trưng, và từ thời vua Minh Mạng đã được xếp vào các món mỹ thực cung đình.
Cơm muối Huế sử dụng đến 9 loại muối khác nhau.
Các đĩa muối được sắp xếp thành một vòng tròn hoặc hình đóa hoa.
Thể hiện vẻ đẹp tinh tế và nghệ thuật của nền văn hóa ẩm thực Huế.
Thực khách được chứng kiến và trải nghiệm nấu cơm chạy.
Tức là vừa đi vừa nấu cho đến khi cơm chín và thưởng thức tại chỗ niêu cơm nóng hổi.
Đoàn nấu cơm đi tới đâu, sự chú ý của thực khách lại đổ dồn tới đó để theo dõi hoạt động thú vị này.
Món bánh xèo hải sản Ninh Chữ đổ trên khuôn làm bằng đất sét xuất xứ từ làng gốm Bàu Trúc.
Làng nghề truyền thống cổ xưa nhất Đông Nam Á.
Ăn kèm gồm nhiều loại nước chấm như mắm đậu phộng, mắm cà chua, mắm tỏi ớt.
Khi ăn chan mắm ngập, thấm đều và ăn khi vừa vớt ra khuôn còn nóng hổi giòn tan.
Lễ hội ẩm thực với thiên đường món ngon được đầu tư về cả hình thức lẫn chất lượng.
Làm hài lòng các nhóm khách đủ độ tuổi khác nhau.
Chị Hoàng Lan, ngụ quận Phú Nhuận chia sẻ, cách đầu bếp chăm chút cho món ăn.
Nhân viên tận tình và các hoạt động tương tác rất thú vị.
Cả nhà tôi tới từ 18 giờ, ăn đủ món ngon ở khắp nơi.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon Sài Gòn Tourist Group năm 2024 mở cửa đón khách từ 16 h đến 22 h.
Liên tục từ ngày 28 đến 31 tháng 3 năm 2024.
Lễ hội được tổ chức vào các năm 2022 và 2023 đã thu hút hơn 80.000 lượt khách đến tham dự.
Và cũng là lễ hội vinh dự nhận giải thưởng lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất thế giới năm 2024.
Làng cổ Phước Tích được thành lập từ năm 1470 dưới thời Lê Thánh Tông.
Được bao bọc bởi con sông Ô Lâu thuộc xã Phong Hòa, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cách thành phố Huế 40 km về phía bắc.
Sau làng cổ Đường Lâm, Sơn Tây, Hà Nội, làng cổ Phước Tích là ngôi làng cổ thứ hai được nhà nước công nhận.
Cấp bằng di tích quốc gia.
Làng cổ Phước Tích vẫn giữ được hàng loạt hệ giá trị văn hóa đậm chất làng quê Bắc Trung Bộ.
Như thiết kế kiến trúc văn hóa tín ngưỡng, cảnh quan thiên nhiên, cảnh quan xóm làng.
Với những lợi thế về quần thể, nhà giường cổ, hệ thống di tích, đình, chùa miếu, nhà thờ, di tích văn hóa Champa.
Làng cổ Phước Tích ngày nay đang trở thành điểm đến hấp dẫn đối với khách du lịch trong và ngoài nước.
Trong làng hiện có 26 ngôi nhà rường cổ, tuổi đời trên 100 năm.
Trong đó có 12 ngôi nhà có giá trị đặc biệt về kiến trúc, nghệ thuật và 12 bến nước đặc trưng của miền quê xứ Huế.
Người dân Phước Tích đã phát huy các sản phẩm du lịch tham quan nhà vườn cổ, homestay, trải nghiệm làm bánh, làm gốm, đạp xe, đi thuyền trên sông Ô Lâu, thả đèn hoa đăng.
Ngoài các công trình kiến trúc, tại làng Phước Tích có cây thị cổ thụ trên 500 tuổi, được công nhận là cây di sản vào năm 2015.
Cây cao 25 m, chu vi thân khoảng 6 m.
Theo người dân Phước Tích, cây thị cổ thụ gắn với sự tồn tại, phát triển của làng, nơi hội họp đưa ra nhiều quyết sách quan trọng.
Đặc biệt trong thời kỳ kháng chiến, lòng rỗng trong thân cây từng là căn cứ bí mật của các chiến sĩ cách mạng.
Nhắc đến làng cổ Phước Tích, chắc chắn phải nói về nghề làm gốm truyền thống nổi tiếng một thời.
Các vị cao niên trong làng cho biết, nghề làm gốm xưa kia là nghề chủ lực của người dân làng Phước Tích.
Nhờ những nghệ nhân gốm tài hoa, sáng tạo, sản phẩm gốm Phước Tích mang đậm dấu ấn riêng, tạo dựng vị thế trên thị trường.
Ghe chở đồ gốm theo 12 bến nước bên dòng sông Ô Lâu thường xuyên xuôi ngược đi khắp các vùng miền để giao dịch.
Gốm Phước Tích được nung rất kỹ, lò đắp kiên cố, có nhiệt độ cao, nhờ thế mà sản phẩm không nứt, không giòn, giữ nhiệt, giữ hương vị.
Hoa văn trên những sản phẩm của Phước Tích được chạm trổ rất tinh tế, rất đặc trưng nên không lẫn với bất kỳ sản phẩm nào.
Xưa kia, gốm Phước Tích đã vượt qua nhiều sản phẩm gốm nổi tiếng khác, trở thành lựa chọn duy nhất trong Hoàng cung Huế.
Ngày nay gốm Phước Tích đang hồi sinh nhờ những nghệ nhân trẻ tâm huyết với nghề truyền thống do cha ông để lại.
Du khách khi đến tham quan làng cổ có thể trải nghiệm làm gốm cùng các nghệ nhân.
Năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có quyết định phê duyệt quy hoạch bảo quản, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích kiến trúc nghệ thuật làng cổ Phước Tích.
Đề án hướng tới việc bảo tồn, phát huy giá trị di sản làng cổ Phước Tích gắn với phát triển du lịch bền vững và tạo sự kết nối, phát triển không gian kinh tế, văn.
Đây là tiền đề quan trọng để Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền có cơ sở lập các dự án kêu gọi đầu tư, phát triển đồng bộ hạ tầng, đảm bảo cảnh quan môi trường sinh thái phù hợp với không gian kiến trúc nghệ thuật của làng cổ.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có tờ trình gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị thỏa thuận chủ trương xếp hạng làng cổ Phước Tích là di tích quốc gia đặc biệt.
Giám đốc Bảo tàng Lịch sử Thừa Thiên Huế cho biết, trước đó đơn vị đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền làm hồ sơ lý lịch trích ngang trình Ủy ban Nhân dân tỉnh để xin ý kiến của Trung ương.
Kể từ khi được công nhận di tích cấp quốc gia, làng cổ Phước Tích đã được khai thác bảo tồn khá tốt.
Khi được công nhận di tích quốc gia đặc biệt, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ xây dựng thêm các đề án phát huy giá trị văn hóa của làng cổ độc đáo này, nhằm bảo tồn, gìn giữ nét văn hóa đặc sắc nơi đây.
Trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.